Trường làm rõ nguyên nhân vụ cháy. Trong khi đó, liên quan đến vụ cháy tại cơ sở chăn ga gối đệm ở huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội.
Vào tối qua, Công an huyện Thanh Oai thông tin ba mẹ con bị thương trong vụ cháy đã tử vong tại bệnh viện.
Vụ cháy bùng phát vào khoảng 16 h 30 phút ngày 10 tháng 9 đã thiêu rụi và làm hư hỏng nhiều tài sản trong khu nhà xưởng.
Rộng khoảng 300 m hai cùng ngôi nhà ống 3 tầng liền kề.
Những ngày qua, tại một số địa phương khu vực Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ đã có mưa lớn cục bộ.
Gây ngập lụt, sạt lở, thiệt hại nhà cửa, tài sản, ảnh hưởng đến sản xuất của người dân, có nơi đã xảy ra thiệt hại về người.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa có công điện chủ động ứng phó, khắc phục hậu quả mưa lũ.
Yêu cầu Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai, các bộ ban ngành liên quan.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội và các tỉnh tập trung chỉ đạo, chủ động triển khai các biện pháp phòng chống, bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân, hạn chế thiệt hại do thiên tai. Thưa quý vị, chúng tôi đã nhiều lần phản ánh về tình trạng che, sửa biển số xe với mục đích là để lực lượng chức năng không thể xác định được biển số xe.
bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân hạn chế thiệt hại do thiên tai
Kịp thời chứ? Theo Đại tá Nguyễn Quang Nhật, trưởng phòng phòng hướng dẫn tuyên truyền, điều tra giải quyết tai nạn giao thông.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho rằng, các đối tượng gia tăng những chiêu trò này để thực hiện các hành vi vi phạm.
Trên các tuyến quốc lộ và các đô thị, nhất là khi cảnh sát giao thông các tỉnh đưa vào hệ thống giám sát phạt nguội.
Nhằm trốn tránh vi phạm, gây khó khăn cho các lực lượng chức năng.
Đây là lỗi cố ý trốn tránh trách nhiệm pháp lý, làm mất cân bằng và bình đẳng trong tham gia giao thông của người và phương tiện.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng những năm trở lại đây, hiện tượng gắn biển giả, chỉnh sửa biển, che biển, làm mờ biển xuất hiện ngày càng nhiều và khiến dư luận bức xúc.
Và điều khiến cư dân mạng đặt ra lúc này là việc ngăn chặn vấn nạn này ra sao? Liệu rằng các biện pháp xử phạt hiện tại có đủ sức răn đe với các lỗi vi phạm này hay không? Liên quan tới vấn đề, từ năm 2022, Nghị định 123 NDCP sửa đổi bổ sung.
điều rằng các biện pháp xử phạt hiện tại có đủ sức gian đe với các lỗi vi phạm này
Ban hành các văn bản quy phạm pháp luật liên quan đến lực lượng công an nhân dân tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Và triển khai thực hiện các văn bản của Đảng, Nhà nước liên quan đến lực lượng tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc của Công an Nhân dân.
Nhất là những vấn đề liên quan đến chế độ, chính sách cho cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân tham gia hoạt động này.
Thứ tư là đầu mối của Bộ Công an trong công tác tuyển chọn, tổ chức đào tạo, huấn luyện.
Đánh giá năng lực của các sĩ quan ứng cử viên Công an Nhân dân tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Dưới hình thức cá nhân và hình thức đơn vị để báo cáo lãnh đạo bộ xem xét quyết định.
Đồng thời giúp lãnh đạo Bộ Công an trong thông tin, chỉ huy, điều hành đối với cán bộ sĩ quan công an nhận nhiệm vụ.
Gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại các phái bộ cũng như trụ sở Liên Hợp Quốc.
Thứ năm là thực hiện các hoạt động hợp tác quốc tế về gìn giữ hòa bình theo chỉ đạo của lãnh đạo bộ.
Tham gia đàm phán, trình cấp thẩm quyền ký kết các điều ước, thỏa thuận quốc tế về gìn giữ hòa bình.
Giữa Việt Nam, giữa Công an Nhân dân Việt Nam với Liên Hợp Quốc và các nước khác.
Tổ chức thực hiện các hoạt động hợp tác quốc tế theo chỉ đạo của lãnh đạo bộ.
Và duy trì thường xuyên mối quan hệ với các cơ quan chuyên môn của Liên Hợp Quốc trong lĩnh vực gìn giữ hòa bình.
Đây là lần đầu tiên mà lực lượng Công an Nhân dân cử cán bộ chiến sĩ tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Vậy thì điều này có ý nghĩa như thế nào ạ?
Việc Bộ Công an chính thức cử 4 sĩ quan lần đầu tiên tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Là dấu mốc quan trọng đánh dấu sự trưởng thành lớn mạnh của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Là hoạt động hết sức thiết thực, thể hiện trách nhiệm của lực lượng công an nhân dân.
Đối với hòa bình, ổn định khu vực và trên thế giới.
Văn phòng thường trực cùng với các sĩ quan tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Nhận thức sâu sắc rằng đây là vinh dự, song trách nhiệm cũng hết sức nặng nề, phức tạp.
Với nhận thức đó, chúng tôi sẽ quyết tâm nỗ lực phấn đấu để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Do Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Bộ Công an giao phó, sự tin tưởng của Liên Hợp Quốc.
Để tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc thì các cán bộ chiến sĩ.
Cần phải đáp ứng các yêu cầu gì cũng như là việc đào tạo rèn luyện được tiến hành như thế nào ạ?
Để tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, các sĩ quan ứng cử viên của Công an Nhân dân Việt Nam.
Cần đáp ứng một số tiêu chí sau.
Trước hết là về độ tuổi, thì độ tuổi theo tiêu chuẩn của Liên Hợp Quốc là từ 25 đến 55, có thể lên 62.
Về sức khỏe thì sức khỏe phải đảm bảo sức khỏe tốt để đảm bảo hoạt động trong môi trường phức tạp.
Khí hậu rất khắc nghiệt.
Và trước khi triển khai hoạt động thì các sĩ quan ứng cử viên của Công an Nhân dân phải được kiểm tra.
Ở các cơ quan y tế cấp trung ương và kết quả kiểm tra phải gửi cho văn phòng.
Gửi cho phòng y tế của Liên Hợp Quốc để kiểm tra.
Và các đồng chí trước khi đi phái bộ ở châu Phi thì phải tiêm hai mũi vaccine.
Đó là vaccine sốt vàng da và chống sốt rét.
Về ngoại ngữ thì là phải sử dụng thành thạo ngoại ngữ tiếng Anh, tiếng Pháp.
Về kỹ năng chuyên môn thì phải có tối thiểu ít nhất là 5 năm kinh nghiệm trong lĩnh vực hoạt động của mình.
Không tính thời gian học tập.
Về kỹ năng lái xe thì phải sử dụng thành thạo xe hai cầu hay là tương đương với bằng B2 của Việt Nam.
Về kỹ năng sử dụng súng thì trong trường hợp được trang bị súng thì các sĩ quan đòi hỏi.
Sử dụng, có kỹ năng sử dụng thành thạo vũ khí.
Ngoài ra thì phải sử dụng tốt cái vi tính văn phòng.
Và tất cả các tiêu chuẩn này thì đều được phía Liên Hợp Quốc kiểm tra.
Qua hồ sơ của các ứng cử viên sĩ quan công an.
Nhân dân, đồng thời là sẽ tiến hành kiểm tra thực tế về các tiêu chuẩn này.
Vâng, trong thời gian tới thì Bộ Công an có chủ trương gì để phát triển?
Cũng như là tăng cường lực lượng tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc ạ?
Để phát huy những kết quả đạt được ban đầu trong thời gian tới.
Bộ Công an sẽ tiếp tục bám sát vào nội dung nhiệm vụ trong đề án tổng thể.
Việt Nam tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc được Bộ Chính trị thông qua.
Để triển khai có hiệu quả cái đề án Công an Nhân dân tham gia.
Hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc giai đoạn 2014 2020 và những năm tiếp theo.
Tiếp tục hoàn thiện hành lang pháp lý đối với cán bộ sĩ quan Công an Nhân dân.
Tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, nhất là những vấn đề chế độ chính sách.
Cái thứ hai là tăng cường công tác tuyên truyền giáo dục về ý nghĩa, vai trò.
Của lực lượng công an nhân dân tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Nhất là với số cán bộ chiến sĩ trẻ đang công tác hiện nay.
Thứ ba là trên cơ sở lộ trình hướng công tác.
Cần tiếp tục nâng cao và mở rộng chất lượng công tác đào tạo, huấn luyện.
Để nhằm xây dựng được một cái quỹ cán bộ ổn định, đáp ứng được yêu cầu cử mới.
Cử thay thế luân phiên với các sĩ quan tham gia hoạt động gìn giữ Liên Hợp Quốc.
Tại các phái bộ cũng như tại trụ sở Liên Hợp Quốc.
Xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của đồng chí.